Ngày 7 tháng 11, ứng cử viên Joe Biden của Đảng Dân Chủ cho biết ông cảm thấy tự hào khi được người dân Mỹ lựa chọn để trở thành vị tổng thống thứ 46 của nước này.
Đồng thời nhấn mạnh đã tới lúc cần hàn gắn những bất đồng xảy ra trong cuộc bầu cử năm nay và việc cả đất nước cần làm là đoàn kết.
Tổng thống đắc cử Joe Biden cho biết ông cảm thấy tự hào và trân trọng khi cử tri Mỹ đặt niềm tin vào ông và Phó Tổng thống đắc cử Harris.
Trong giai đoạn đối diện với những rào cản khó đoán định, người dân Mỹ đã tạo ra kỷ lục khi đi bầu.
Ông cho rằng khi cuộc bầu cử năm nay kết thúc, đã tới lúc gạt bỏ sự giận dữ và những giọng điệu thù địch lại phía sau.
Đồng thời kêu gọi nước Mỹ đoàn kết và hàn gắn.
Bà Kamala Harris liên danh tranh cử với ông Biden cũng sẽ trở thành phó tổng thống Mỹ đắc cử.
Bà sẽ trở thành người phụ nữ da màu đầu tiên và là người Mỹ gốc Á đầu tiên giữ cương vị này.